Nhằm giải quyết tình trạng thừa thiếu giáo viên trong năm học mới 2019-2020.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ tuyển dụng khoảng 3.700 giáo viên.
Bao gồm khoảng 3.500 giáo viên mầm non và 200 giáo viên trung học phổ thông.
Mường Lát là huyện núi cao biên giới nằm ở cực Tây tỉnh Thanh Hóa, tiếp giáp với nước bạn Lào.
Trong năm học 2019-2020, ngành giáo dục huyện Mường Lát được giao biên chế 786 giáo viên.
Tuy nhiên cho đến nay vẫn thiếu 80 giáo viên cho tất cả các cấp học.
Trong đó riêng giáo viên tiểu học thiếu 45 người. Cho đến bây giờ thì cái số giáo viên thiếu thì được các nhà trường hợp đồng theo hợp đồng trường để khắc phục cái đó. Và đối với tiểu học thì nó có cái đặc thù hơn là có thể dạy hình thức treo, tức là một giáo viên dạy hai lớp. Thì vì thế nên là cũng không có lớp nào phải bỏ dạy cả.
Tình hình thực tế tại tỉnh Thanh Hóa cho thấy đội ngũ cán bộ giáo viên vẫn còn thừa thiếu cục bộ.
Cụ thể, khối trường trực thuộc Ủy ban nhân dân huyện quản lý thiếu hơn 3.500 giáo viên mầm non và 1.700 giáo viên tiểu học.
Khối trường trung học phổ thông thiếu 280 giáo viên và hơn 200 nhân viên hành chính.
riêng khối trung học cơ sở dư gần chín trăm năm mươi giáo viên

Tỉnh đã có nhiều giải pháp như là sắp xếp lại hệ thống trường lớp.
Theo tinh thần nghị quyết 19 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng thời từng bước điều chuyển giáo viên từ nơi dư sang nơi thiếu.
Và chúng tôi cũng đang tiến hành rà soát và bổ sung cho các địa phương để tuyển dụng và bố trí đảm bảo cái yêu cầu giáo dục trong năm 2019 2020 này.
Toàn tỉnh Thanh Hóa có trên 800.000 học sinh các cấp với hơn 2.000 cơ sở giáo dục từ mầm non đến trung học.
Phổ thông. Ngành giáo dục tỉnh Thanh Hóa đang đặt ưu tiên hàng đầu cho việc sắp xếp và bố trí giáo viên, đáp ứng nhu cầu phát triển sự nghiệp giáo dục, nâng cao chất lượng dạy và học tại địa phương.